Hiện nay các tỉnh phía Nam đang bước vào mùa mưa, đây là thời điểm dịch bệnh sốt xuất huyết đã có dấu hiệu gia tăng khá nhanh.
Theo thống kê tại nhiều tỉnh thành cho thấy là các địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Đồng Tháp.
Số ca mắc sốt xuất huyết đã tăng gấp 2 lần, có nơi là gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Tính đến giữa tháng 6, có 28 ca mắc sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 3.500 ca mắc tại tỉnh Đồng Nai, đều tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Tại Đồng Tháp đã xuất hiện 500 ổ dịch sốt xuất huyết với trên 1.260 ca mắc.
Đó là những địa phương ghi nhận có số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất và gia tăng liên tục tại các tỉnh phía Nam.